Nói là tu sửa nhưng chỉ là khi ván gãy dầm sập.
Xe không thể qua lại thì người chủ cầu mới sửa bằng giải pháp ứng phó tình thế.
Ngay bản thân người chủ cầu này biết luật, nắm rõ nội quy qua cầu và trực tiếp thu vé lưu thông của nhân dân.
Nhưng vẫn bất chấp hiểm nguy cho xe ô tô chạy qua.
Thậm chí ông còn mở thêm dịch vụ xe vận chuyển gỗ qua cầu.
Mặc dù hàng ngày hàng nghìn lượt qua lại treo sinh mạng mình trên những dây cáp treo han xỉ.
Và những tấm ván mục ruỗng như thế này.
Cùng với tuyến giao thông huyết mạch chạy qua cây cầu treo.
Thì đây là con đường bộ thứ hai dẫn vào xã. Tuyến đường của xã Vô Điếm chúng tôi thì rất.
Chi là khó khăn, mà khó khăn không phải từ bây giờ mà bấy lâu rồi. Cháu thấy con đường này rất bẩn.
Hàng ngày mưa cháu đi học phải mặc ủng đi, phải rửa chân đây mới vào lớp được.
Dân ở trong Vô Điếm thì sinh sống bằng nghề rừng và trồng ruộng.
Đường đi khó, xong rồi cái cầu qua lại chỗ đi liên huyện khó.
Làm ra những sản phẩm bán ra chỉ được chừng khoảng 50-60% căng.
Chứ còn lấy phân bón về cho như lấy vật giống.
Từ ngoài kia ra vào trong thôn Lâm này, xã này, nó cũng đắt đỏ.
Là chuyến xe chuyến nào cũng mang cái cuốc đeo phía sau.
Đấy là không có đi được tầm một chục mét thôi là phải dừng xe lại.
Phải cuốc đất làm cái đường lại đi.
Bưng bê xuống quần áo ướt lầy lội hết người khác.
Có gì mà ở sạch sẽ cả cả buổi.
Cây cầu chúng tôi đi lại cũng vất vả, đi cũng sắp quệt vào cái thành cầu.
Có lúc thì chờ để người ta sửa sang này.
Có lúc chờ người ta là đi lại cũng sợ, vừa đi vừa sợ rơi.
Chẳng qua là không đi không được, phải cố gắng phải đi thôi.
Đi chả biết là lúc này sống hay chết thế nào cũng không rõ được.
Lúc đầu qua thoát được mới là biết ngày chết ngày sống của mình.
Đây là trục đường quốc lộ 279 kết nối xã Vô Điếm với các xã bên cạnh.
Và sang huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang.
Con đường được khởi công xây dựng từ những năm 2000.
Nhưng đến năm 2002, khi vừa san nền và đổ đá hộc thì đột ngột dừng lại.
Từ đó cho đến nay, đường trở thành sông lầy, không phương tiện nào có thể qua lại được.
Đường này thì nối từ xã Vô Điếm xuống xã Yên Thuận, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang.
Tỉnh bạn chúng ta đã có đường nhựa đi lại rất là thuận tiện.
Về cái giao thương tất cả mọi cái hàng hóa.
Nhưng về đấy, về con đường như này các chị cũng đã nhìn thấy.
Thực trạng chúng ta con đường xuống cấp như vậy từ năm 2002 đến bây giờ.
Vô Điếm là một xã nằm cách trung tâm huyện lỵ Bắc Quang.
Chưa đầy 20 km, có diện tích rộng hơn 7.000 hectare.
Với 1.703 hộ và trên 5.600 khẩu.
Nhưng cuộc sống của họ gần như biệt lập với bên ngoài bởi hệ thống giao thông cách trở.
Đường vào thì bị ngăn bởi cây cầu treo xuống cấp.
Đường ra là hơn 7 km đường quốc lộ sình lầy.
Nói về giao thông là một trong những xã là khó khăn nhất của huyện Bắc Quang, khẳng định một điều thế.
Nó có hơn 70 km đường bà con thường xuyên đi mà đến bây giờ mới được khoảng 20% là đường được bê tông.
Cá nhân tôi thì cũng đã làm bí thư Đảng ủy được 14 năm rồi.
Nhưng mà tôi cũng là thấy đau lòng.
Tôi muốn kiến nghị thay mặt bà con nhân dân.
Đây cũng là nguyện vọng của bà con nhân dân của xã Vô Điếm.
Của hơn 5.000 khẩu này là mong muốn là làm sao có cái tuyến đường.
Nối giữa tiểu khu Trọng Phon với cái khu vực Hàm Yên, Tuyên Quang.
Đấy là cũng là cái đường huyết mạch để thông thương cái hàng hóa cho bà.
Con dân. Cái thứ hai là cái cầu.
Cái cầu treo thì quyết định của tỉnh thì có rồi, từ 2017 rồi.
Khởi công đến 2019 đến nay cũng chưa có, vẫn đi cái cầu treo gần như cầu tạm. Đấy.
Tất cả vật liệu để xây dựng như bà con nhân dân đang bây giờ là đều qua cầu treo hết.
Qua bàn tay của con người, qua xe lôi, qua cầu.
Từ xã Vô Điếm, chúng tôi đem những kiến nghị của người dân lên gặp lãnh đạo huyện Bắc Quang.
Thực hiện cái chương trình 1 triệu tấn xi măng.
Thế thì trong cái thời gian vừa qua thì cái nhu cầu rất là lớn.
Mà trong khi đó nguồn lực thì lại hạn chế.
Do vậy là chúng tôi ưu tiên những cái đoạn đường mà nó có tiềm năng để thúc đẩy phát triển kinh tế nhanh nhất.
thì chúng tôi tập trung vào đây trước
thế mà tầng giao thông ở vô điếm cũng là khá quan trọng
Cũng là khá quan trọng vì bà con bây giờ hầu như đi vào thì đi qua một cái cầu treo rất là yếu.
Vậy thì Ủy ban nhân dân huyện có cái giải pháp gì tháo gỡ?
Trong thời gian vừa qua thì chúng tôi cũng đã chủ động xin ý kiến và đề nghị với tỉnh.
Thế thì năm 2019 tỉnh cũng đã đồng ý để cho huyện Bắc Quang làm chủ đầu tư để thực hiện cái dự án xây dựng cái cầu.
Và trong năm 2019 này thì cầu cũng sẽ chúng tôi sẽ cố gắng là hoàn thành.
Và đây cũng là một cái công trình chào mừng đại hội.
Quý 2 năm 2020, các đồng chí lên đây thì tôi tin rằng là sẽ được đi trên con cái cầu đấy.
Nói đi đôi với làm, những người dân xã Vô Điếm, từ người già đến trẻ em đều đang chờ đợi hành động quyết liệt.

Hy vọng chậm nhất đến quý 2 năm 2019, họ sẽ có cây cầu mới để.